Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật.
Không được điều chỉnh tăng giá các dịch vụ khám bệnh chữa bệnh, kể cả các dịch vụ khám bệnh chữa bệnh theo yêu cầu.
Đây là yêu cầu từ Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh sau khi phong trào mở dịch vụ tầm soát, kiểm tra, khám chữa bệnh hậu Covid-19 nở rộ trong thời gian vừa qua.
Nhiều đơn vị cung cấp cũng là lúc nhiều mức giá được đưa ra khác nhau.
Ghi nhận tại một số cơ sở khám chữa bệnh tư nhân tại thành phố Hồ Chí Minh, dịch vụ khám hậu Covid-19 có nhiều mức giá khác nhau.
Đối với các gói dịch vụ tầm soát di chứng hậu Covid-19 bao gồm xét nghiệm máu, đánh giá rối loạn đông máu, siêu âm bụng, chụp CT, điện tim.
Chi phí giao động từ 1,5 đến 7 triệu đồng một gói, tùy cơ sở y tế và nhu cầu của người bệnh.
Hội chứng hậu Covid 19 là có nhưng không phải ai cũng mắc phải.
Đây còn là yếu tố tâm lý nên nếu bác sĩ nhận định không đúng sẽ làm tốn tiền của người bệnh, còn khiến họ lo lắng hơn.
Để phong trào mở dịch vụ tầm soát di chứng hậu Covid-19 không bị biến tướng, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị không lạm dụng các chỉ định cận lâm sàng khi khám sức khỏe cho người hậu Covid-19.
Trong trường hợp không cần thiết, không hạn chế quyền lợi của người bệnh khi đến khám chữa bệnh đối với các bệnh liên quan đến hậu covid 19.
Bằng việc gợi ý ép buộc người bệnh tham gia các gói dịch vụ với giá khám theo yêu cầu.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Nguyễn Hữu Mỹ và Nguyễn Quốc Huy cùng trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tạm giữ hình sự để điều tra xử lý.
Trước đó vào chiều ngày 14 tháng 2, một số người đến nhà một nhà thờ tộc trên đường Hoàng Thị Loan, phường Hòa Minh.
Liên hoan gặp mặt đầu năm. Trong lúc uống rượu, Nguyễn Hữu Mỹ nhớ lại chuyện tranh chấp đất đai trước đây với một gia đình ở cạnh nhà thờ tộc nên về nhà lấy dao đến chặt phá cây cối và đòi đánh người này, gây mất an ninh trật tự.
Sự việc được người dân báo cho chính quyền địa phương, công an phường Hòa Minh lập tức phân công hai cán bộ đến giải quyết vụ việc. Khi hai cán bộ công an có mặt thì bị Mỹ chửi bới với lời lẽ xúc phạm.
Sau đó, Mỹ và Huy đã cùng nhau lao vào đấm đá hai cán bộ công an. Trước sự manh động của các đối tượng, công an phường Hòa Minh đã tăng cường lực lượng xuống khống chế Mỹ và Huy đưa về trụ sở làm việc.
Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện vẫn đang điều tra làm rõ về cái chết bí ẩn của nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê tỉnh Bình Định. Đến thời điểm này thì người đàn ông chở nam sinh viên ở bến xe miền Đông trước khi mất tích bí ẩn đã ra trình diện và làm việc với.
Công an quận Bình Thạnh đang tiếp tục điều tra cẩn trọng trích xuất camera an ninh ở nhiều vị trí và xác định nhiều mối quan hệ của sinh viên Nghĩa. Trong quá trình điều tra có một đoạn clip tại khu vực cổng 5 hướng quốc lộ 13 đã ghi nhận Nghĩa sau khi xuống xe khách thì có một người đàn ông đi xe Dream chở đi. Người đàn ông này đã đến công an quận Bình Thạnh khai báo những tình tiết liên quan. Ông này được xác định là làm nghề xe ôm.
Vào rạng sáng ngày 12 tháng 2, ông này có đón Nghĩa tại cổng số 5 của bến xe miền Đông để chở đi. Nhưng khi đến trường Đại học Hutech, thành phố Hồ Chí Minh, đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh thì Nghĩa xin xuống xe. Ông này không biết Nghĩa đi đâu, sau đó ông quay xe trở lại bến xe miền Đông để hành nghề như bình thường. Khi đọc tin tức, ông biết người thanh niên ông chở đi hôm đó là Nghĩa đã mất tích bí ẩn và vừa tìm thấy thi thể nên ông đã đến công an làm việc, cung cấp thông tin phục vụ quá trình điều tra.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với các bị can về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà và Xây dựng Tây Hồ, địa chỉ tại số 2 ngõ 9 phố Đặng Thai Mai, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội. Tất cả các quyết định khởi tố đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh phê duyệt.

Trưởng ban kiểm soát công ty Tây Hồ. Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra, xác minh, làm rõ các hành vi vi phạm liên quan đến vụ án.
10 cán bộ của chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai và chi cục thuế Phan Thiết đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đưa ra xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng vào sáng ngày hôm nay 15 tháng 2.
Trong 10 bị can trên có 6 bị can thuộc chi nhánh văn.

Truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Phạm Chí Văn sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tứ Kỳ, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương. Đối tượng này có nốt ruồi cách 4 cm dưới trước mép phải.
Đối tượng Vương Thị Dung sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Uông Thượng, xã Minh Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới mép trái.
Và đối tượng Tăng Thị Hương sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại Đông Quan, phường Tân Hưng, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này cao 1m55 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện